Thành phố Hà Nội đang triển khai các biện pháp cấp bách trong phòng chống dịch COVID-19.
Tuy nhiên, trong những ngày qua vẫn có một bộ phận nhỏ người dân chưa thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Tình trạng tập trung đông người tại một số nơi vẫn tiếp diễn, gây ra nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng.
Chính vì vậy, để ưu tiên phòng chống dịch bệnh là trên hết, đảm bảo an toàn cho nhân dân.
Sở Giao thông Vận tải đã quyết định tạm thời cấm đội ngũ nhân viên giao hàng trong vòng 15 ngày bởi chưa kiểm soát được lực lượng này.
Tuy nhiên, khi quyết định này được ban hành thì trên các diễn đàn mạng xã hội đã nhận được nhiều ý kiến khác nhau.
Mới đây, thành phố Hà Nội bắt đầu áp dụng chỉ thị số 17 của Ủy ban nhân dân theo tinh thần của chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Để tăng cường các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Ngay sau đó, Sở Giao thông Vận tải tp Hà Nội cũng đã có văn bản quyết định dừng các hoạt động vận tải vận chuyển hành khách.
Hàng hóa bằng xe mô tô, bao gồm xe có sử dụng phần mềm ứng dụng công nghệ kết nối với hành khách và xe ôm kinh doanh giao hàng công nghệ.
Ngay lập tức, dư luận và cộng đồng mạng đã có rất nhiều luồng ý kiến khác nhau trước quy định này.
Người thì ủng hộ, có luồng ý kiến phản đối cho rằng tại sao không làm ngược lại.
Vì họ tiếp xúc quá nhiều người, khi cần truy vết thì quá khó.
Nhất trí cao, chứ các bác cứ túm tụm lại rồi đi muôn nơi thì toang cả nóc.
Một shipper có thể làm hộ công việc của vài chục người.
Cần đi mua sắm một ngày và 10 hay 100 shipper tương ứng với hàng trăm, hàng nghìn.
Tỷ lệ lây nhiễm còn thấp hơn để người dùng đi mua nhiều.
Em nghĩ họ cũng có lý do vì chưa kiểm soát được nên cấm đã cho an toàn.
Còn nếu để ship hàng thì dịch dã ở nhà, mọi người có nhiều thời gian sẽ order đồ lung tung.
Và tính ra, lượng shipper ngoài đường cũng rất nhiều, không hề ít đâu.
Với yêu cầu này của Sở Giao thông Vận tải, người dân lúng túng không biết có nên sử dụng dịch vụ đi chợ, siêu thị hộ.
Qua các ứng dụng công nghệ hay phải tự mình đi.
Và nếu sử dụng thì có bị các lực lượng chức năng xử phạt.
Còn nếu tự mình đi thì liệu có đảm bảo thực hiện giãn cách theo chỉ thị?
Trước nhiều luồng ý kiến của dư luận, cư dân mạng bày tỏ.
Giãn cách, mình mua rau, thịt online, phải có shipper xe công nghệ, đợi siêu thị một tuần giao thì có vẻ không ổn thật rồi.
Cấm ship hàng có thể sẽ khiến nhiều người ra đường mua đồ ăn và phải vào siêu thị dễ lây nhiễm.
Giao đồ ăn với đi chợ, siêu thị hộ thì về bản chất có khác gì nhau nhỉ?
Đi siêu thị một hôm ăn cả tuần, gì mà phải cuống lên.
Shipper làm gì, mình tự đi và tự biết kiểm soát lây bệnh cho bản thân.
Mình thấy siêu thị họ làm chuẩn mà, tất cả vào phải đeo khẩu trang, sát khuẩn.
Mấy đợt dịch gần đây toàn bùng phát từ các khu chợ, rất nguy hiểm.
Chia sẻ với báo chí, ông Vũ Văn Viện, Giám đốc Sở Giao thông Vận tải cho biết.
Ngày 24 tháng 7 khi quyết định tạm cấm hoạt động của các shipper công nghệ.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội giải thích rõ, hiện nay thành phố chỉ cấm đội ngũ shipper của các ứng dụng công nghệ.
Vì hiện lực lượng này không ai quản lý.
Đối với nhân viên chuyển phát của các doanh nghiệp bưu chính và lực lượng giao nhận.
Của các siêu thị có cơ quan quản lý và chịu trách nhiệm nên không bị cấm.
Vẫn được cho phép hoạt động.
Sở Giao thông Vận tải cũng có hướng dẫn các doanh nghiệp bưu chính.
Các siêu thị đăng ký danh sách nhân viên được phép vận chuyển, giao nhận hàng hóa thiết yếu.
Và đủ điều kiện hoạt động giao nhận khi Hà Nội thực hiện giãn cách xã hội.
Đồng thời, trong quá trình thực hiện chỉ thị mới, nếu có các vấn đề phát sinh.
Sở sẽ theo dõi và tổng hợp, báo cáo, tham mưu cho Ủy ban Nhân dân thành phố.
Để có chỉ đạo cụ thể, kịp thời để đáp ứng tình hình cụ thể.
Trước đó, Sở Công Thương Hà Nội cũng cho biết đủ hàng hóa cung ứng cho người dân.
Đồng thời yêu cầu các siêu thị, đơn vị kinh doanh đẩy mạnh bán hàng.
Qua các ứng dụng thương mại điện tử, bán hàng online trực tuyến.
Vậy, đứng trước bài toán này, đông đảo cư dân mạng cũng mạnh dạn.
Đưa ra một số ý kiến đề xuất, giải pháp.
Có quá nhiều cách để người dân vẫn có thể nhận đồ ship.
Mà vẫn đảm bảo an toàn, khoảng cách thay vì cấm.
Các tỉnh nên chích ngừa cho shipper công nghệ và cho họ hoạt động trở lại.
Để chống dịch lâu dài, tất cả các thành phố đều cần đến lực lượng xe ôm công nghệ này.
Vì họ có thể đem hàng hóa đến bất cứ ngõ ngách nào.
Có biện pháp giao đồ và thanh toán từ xa, không tiếp xúc gần là tốt nhất.
Hạn chế người dân ra đường mua đồ.
Shipper không có đầu mối quản lý, thế thì tại sao không cùng với nhà cung cấp ứng dụng?
Nghĩ ra cách quản lý shipper như các siêu thị quản lý người giao hàng của mình.
Trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Mục tiêu cao nhất là chống dịch COVID-19.
Nếu Hà Nội không kiểm soát được sẽ rất nguy hiểm.
Cùng với đó, cộng đồng mạng tiếp tục lan tỏa thông điệp.
Kêu gọi mọi người thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch theo chỉ thị.
Bởi chỉ có sự tuân thủ nghiêm túc của mỗi người dân mới có thể nhanh chóng cắt đứt.
Đường lây nhiễm của virus, giảm nhanh số ca mắc mới và kiểm soát được dịch bệnh.
Đông đảo cư dân mạng cho rằng mua hàng thiết yếu không có nghĩa cứ thích gì là gọi ship.
Vì thế chúng ta nên cân nhắc và tuân thủ phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Để đảm bảo an toàn cho bản thân, gia đình và toàn xã hội.
Ý kiến, quan điểm của bạn như thế nào?
Hãy cùng chia sẻ với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân.